Tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu, lệch đông, nén rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió yếu trên mực 1.500 m nên từ đêm qua cho đến ngày hôm nay, ở khu vực vùng núi và trung du Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm. Trong mưa dông có khả năng xảy
Mưa đá và gió giật mạnh. Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Các tỉnh vùng núi phía Đông Bắc Bộ trời chuyển mát, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét mưa đá là cấp 1.
Và hơi trái ngược với miền Bắc là ngày hôm nay và ngày mai, khu vực từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế sẽ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 cho đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C, độ ẩm tương đối thấp phổ biến từ 40.
Khu vực Tây Bắc, Bắc Bộ và từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên, Tây Nguyên và cả Nam Bộ cũng có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 cho đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C, độ ẩm cũng tương đối thấp, phổ biến ở mức 45.
Và trước tình trạng nắng nóng bất thường, nguy cơ cháy rừng rất cao, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ký công điện số 31 của Thủ tướng.
Chính phủ về việc chủ động tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng.
Để chủ động phòng cháy chữa cháy rừng, giảm thiểu thiệt hại do cháy rừng gây ra, Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố.
Chịu trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy rừng trên địa bàn, cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát về phòng cháy chữa cháy rừng.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, mất cảnh giác.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương có phương án cụ thể, chi tiết, bố trí lực lượng thường trực tại các chốt, trạm để kiểm soát chặt chẽ người ra vào những khu vực rừng có nguy cơ cháy cao.
Ra soát, lập danh sách các khu rừng có nguy cơ cháy cao, đặc biệt chú trọng các khu rừng ở phía Bắc bị ảnh hưởng do đợt rét đậm rét hại vừa qua, tạo ra lớp vật liệu cháy lớn trong rừng.
Thủ tướng chỉ thị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chịu trách nhiệm chỉ đạo, tổ chức phòng cháy và chữa cháy rừng trên phạm vi toàn quốc, tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Nhất là vùng trọng điểm có nguy cơ cao xảy ra cháy rừng, đồng thời cần xây dựng phương án phòng cháy chữa cháy rừng cấp quốc gia để sẵn sàng hỗ trợ địa phương về lực lượng, trang thiết bị chữa cháy, thông tin điểm cháy, công tác chỉ huy khi xảy ra cháy rừng.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an rà soát, chủ động các phương án hỗ trợ chữa cháy rừng trên địa bàn các đơn vị đóng quân, sẵn sàng huy động lực lượng, phương tiện tham gia chữa cháy rừng khi có yêu cầu.